Vào khoảng 16 h ngày 8 tháng 2, một phần diện tích rừng thông trong khu vực tổ 1, khu 1, phường Đại Yên, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã bốc cháy dữ dội.
Vị trí đám cháy nằm lưng đồi gần cầu Yên Lập, cách quốc lộ 18 khoảng 1 km. Đến 21 giờ ngày 8 tháng 2, đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Do đường vào hiểm trở nên việc chữa cháy đang gặp nhiều khó khăn. Tính đến 17 giờ 30 phút, ngọn lửa vẫn đang bốc cao hàng chục mét, đe dọa đến hàng chục hecta rừng thông đặc dụng.
Do trời có gió nên ngọn lửa bốc cao và lan nhanh. Hiện lực lượng kiểm lâm tỉnh và người dân đang nỗ lực triển khai các biện pháp chữa cháy như tạo đường băng cản lửa, dùng 4 máy thổi để hạn chế đám cháy.
Do địa hình phức tạp và không có đường cho xe chuyên dụng di chuyển, lực lượng chức năng phải dùng thiết bị cầm tay dập lửa.
và phát quang, ngăn đám cháy lan rộng ra rừng thông đặc dụng.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, tại đỉnh đèo Bụt thuộc phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, tiếp giáp với thành phố Cẩm Phả cũng xảy ra cháy rừng.
Vị trí đám cháy nằm ngay sát quốc lộ 18A. Hiện vẫn chưa xác định được nguyên nhân vụ cháy và chưa xác định được thiệt hại.